Tình hình kinh tế xã hội quý 3 và 9 tháng năm 2018 được đánh giá là tích cực, nền kinh tế vẫn giữ được đà tăng trưởng.
Tuy nhiên, những tháng cuối năm đang tiềm ẩn những thách thức, tạo nhiều áp lực đối với công tác điều hành của chính phủ.
Ngày 28 tháng 9, Tổng cục Thống kê đã công bố số liệu thống kê kinh tế xã hội quý 3 và 9 tháng năm 2015.
Theo đó, GDP quý 3 năm 2018 ước tính tăng 6,88% so với cùng kỳ năm trước.
Tuy thấp hơn mức tăng 7,45% của quý I nhưng cao hơn mức tăng 6,73% của quý II.
Diễn biến này cho thấy nền kinh tế Việt Nam vẫn giữ được đà tăng trưởng.
Kinh tế trong những cái thời gian vừa qua là được mở rộng. Rất nhiều những cái công trình thuộc cơ sở hạ tầng, rồi các cái nhà máy trong ngành công nghiệp chế biến chế tạo, rồi thì các cái công trình thủy điện, các cái nhà máy thủy điện, chúng tôi có danh mục.
Hay là trong khu vực nông nghiệp, đê điều rồi thì hệ thống mương dẫn nước thì đều được đầu tư và đã hoàn thành và đưa vào sử dụng.
Cho nên năng lực của nền kinh tế là đã được mở rộng và được nâng lên.
Và đây là cái cơ sở cũng là cái đà để cho kinh tế nước ta tiếp tục có cái tăng trưởng tốt trong quý tư cũng như các năm tới.
Theo đánh giá của Tổng cục Thống kê, độ mở của kinh tế Việt Nam tăng nhanh qua các năm.
Chỉ riêng 9 tháng năm 2018, độ mở của kinh tế Việt Nam đạt hai trăm.
Điều này cho thấy kinh tế Việt Nam ngày càng dễ bị tác động đến từ các yếu tố bên ngoài.
Mới đây, ADB cũng đã giảm dự báo hạ mức tăng trưởng năm 2018 của Việt Nam từ mức 7,1% xuống còn 6,9%.
6,9%. Với một số những cái bất ổn trong cái thị trường, trong cái nền kinh tế thế giới.
Thì chúng ta cũng cần theo dõi chặt chẽ cái hiện tượng nhập siêu, cái xu hướng ví dụ như là rút vốn.
Khi mà Fed tăng lãi suất hay đảo chiều dòng vốn thì những cái đó cũng phải theo dõi.
Những thách thức đối với nền kinh tế Việt Nam hiện nay đã được nhận diện.
Và có sự chủ động linh hoạt trong công tác điều hành của chính phủ với những giải pháp ứng phó với thách thức này.
Chúng ta đã chuyển cái mô hình tăng trưởng của chúng ta đó là từ chiều rộng.
Trước đây chúng ta tập trung nhiều vào chiều rộng.
Bây giờ chúng ta đã chuyển sang là vừa là chiều rộng vừa là chiều sâu.
Và chú đặc biệt chú trọng đến cái chất lượng tăng trưởng, đó là cái chiều sâu.
Và chúng ta đã thể hiện qua các cái yếu tố về năng suất tổng hợp, rồi hệ số ICOR.
Các cái đó thì tất cả đã được thể hiện trên cái kết quả là đã có những cái cải thiện và đã có những cái tăng trưởng rất là tốt.
Với những thách thức đến từ trong nước cũng như từ bên ngoài.
Áp lực lớn đến điều hành chính sách tiền tệ, lãi suất, tỷ giá, lãi suất, lạm phát và sản xuất trong nước.
Đặc biệt cần chú trọng các giải pháp điều hành chính sách tiền tệ thận trọng.
Linh hoạt, phù hợp với diễn biến thị trường, đồng thời đẩy nhanh tiến độ thực hiện giải ngân vốn đầu tư công.
Bên cạnh đó cần chú trọng các dự án quan trọng, mục tiêu quốc gia cũng như bổ sung hoàn thiện thể chế, đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính.